Tại xã Trà Đốc, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, công ty Thủy điện Sông Tranh thuộc Tổng công ty Phát điện 1 đã phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Bắc Trà My tổ chức lễ hội cầu mưa và thả cá sông Tranh lần thứ tư.
Lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2 có diện tích trên 2.100 ha mặt nước, có nhiều loại thủy sản có giá trị kinh tế.
Tuy nhiên, do có sự thay đổi về môi trường nước và dòng chảy nên có dấu hiệu suy giảm về chủng loại thủy sản.
Xuất phát từ tình hình thực tế trên, hàng năm công ty Thủy điện Sông Tranh phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Trà My thực hiện chương trình thả cá giống nhằm tái tạo nguồn lợi thủy sản, góp phần nâng cao điều kiện sống của người dân quanh khu vực lòng hồ.
Đến nay đã có gần 300.000 con cá giống trị giá hơn 140 triệu đồng được thả trong lòng hồ.
Qua theo dõi việc đánh bắt của nhân dân, đến nay lượng cá giống đã phát huy hiệu quả, sản lượng cá đánh bắt được của nhân dân khu vực lòng hồ ngày càng tăng.
đến nay lượng cá giống đã phát huy hiệu quả sản lượng cá đánh bắt được của nhân dân khu vực lòng hồ ngày càng tăng